Sau khi các chuyên gia, các nhà khoa học cũng như hàng loạt các doanh nghiệp nhập khẩu lúa mì về Việt Nam.
Lên tiếng cho rằng quy định của Cục Bảo vệ Thực vật buộc các lô lúa mì nhập về Việt Nam.
Có nhiễm hạt cỏ kế đồng phải tái xuất từ ngày 1 tháng 11 sẽ gây thiệt hại lớn cho doanh nghiệp.
Theo tài liệu của Cục Bảo vệ thực vật có ghi thì cỏ kế đồng cạnh tranh dinh dưỡng với cây trồng.
Do bộ rễ rất phát triển, tốc độ sinh trưởng nhanh làm ảnh hưởng đến năng suất và phẩm chất của cây trồng.
Sáng nay tại cuộc đối thoại do Cục Bảo vệ Thực vật tổ chức, Cục trưởng Hoàng Trung đã đồng ý lùi thời hạn.
Áp dụng quy định cấm tái xuất các lô hàng lúa mì đã nhập về Việt Nam.
Các cơ quan chức năng và doanh nghiệp sẽ làm việc với các đối tác nước ngoài để tìm giải pháp tháo gỡ trong thời gian tới.
Tại buổi làm việc, sau khi nghe đại diện Cục Bảo vệ thực vật trình bày nguy cơ và tác hại khi loại cỏ này phát tán.
Đại diện các đơn vị nhập khẩu lúa mì cho rằng.
Tại Việt Nam, các nguồn cung lúa mì.
Ổn định từ vài chục năm nay, nếu cỏ kế đồng có những tác hại nghiêm trọng như cảnh báo của Cục Bảo vệ thực vật.
Thì hiện nay loài cỏ này phải rất phổ biến.
Tuy nhiên, trong cả nước chưa có địa phương nào xuất hiện loại cỏ này.
Tất cả thông tin hình ảnh chỉ là qua các trang mạng và tài liệu nước ngoài.
Mà tôi xin kiến nghị là tạm dừng áp dụng ngày 1 tháng 11 này vì các lý do.
Nếu như áp dụng cái việc này thì các cái doanh nghiệp và các cái nhà máy sản xuất.
Chế biến từ lúa mì ra bột.
Mì sẽ bị ảnh hưởng trầm trọng, có nguy cơ mất công ăn việc làm.
Có nguy cơ đóng cửa nhà máy.
Vì không có thể nào chuyển thị trường qua để cho một cái thị trường mới.
Mà để được cái loại giá tốt, nguyên liệu tốt.
Và khi ảnh hưởng hàng loạt như thế này.
Thì tôi nghĩ rằng là từ cái ổ bánh mì, từ cái gói mì gì cũng ảnh hưởng theo hết.
Hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, giá bột mì đã bắt đầu rục rịch tăng giá rồi.
Đề nghị Cục Bảo vệ thực vật.
Cần làm việc.
Với các cơ quan kiểm dịch quốc tế, kiểm dịch các nước.
Mà thực sự Việt Nam không, chúng ta khẳng định như này.
Việt Nam không thể không có lúa mì được nữa rồi.
Đấy, vấn đề đặt ra như vậy.
Thì chúng ta chủ động đề nghị Cục Bảo vệ thực vật.
Làm việc với cơ quan kiểm dịch các nước như Nga.
Như Mỹ, như Úc, như Canada, vân vân.
Để có biện pháp phối hợp ngăn chặn ngay từ gốc.
Tức là kiểm dịch từ gốc để không có cái lẫn hạt lúa.
Cỏ dại trong lúa mì ngay từ các nước xuất phát.
Anh chị hãy cân nhắc, nếu như thực sự nếu nó vô được Việt Nam.
Nó có thể phát tán ở Việt Nam và nó có thể sinh trưởng ở Việt Nam.
Thì cũng xin các anh chị cân nhắc xem.
Giữa hai cái xấu chúng ta lựa chọn cái xấu nào?
Có thể chúng ta mất nhiều triệu đô la để chúng ta phải khắc phục cái chuyện này.
Hay chúng ta mất nhiều tỷ đô la vào nền kinh tế.
Và cả triệu con người thất nghiệp. Thì tôi cũng mong các anh chị ở đây cân nhắc thật là kỹ cái chuyện đó.
Sau khi nghe ý kiến các đơn vị nhập khẩu, phân phối, sản xuất.
Đại diện các nhà khoa học, Cục Bảo vệ thực vật đã có kết luận chính thức về việc này.
Cái trước hết là đồng tình với các doanh nghiệp, với các hiệp hội.
Chúng tôi tạm thời, đây nói chắc là chưa áp dụng cái biện pháp tái xuất từ mùng 1 tháng 11 năm 2018.
Đấy là tạm thời không áp dụng.
Đấy, còn là đến khi nào áp dụng hoặc khi nào không cần phải áp dụng đó khi có biện pháp khác.
Thì chúng tôi sẽ báo cáo bộ và sẽ có thông báo cụ thể sau.
Quyết định của Cục Bảo vệ thực vật đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của Hiệp hội Lương thực thực phẩm nhiều địa phương trong cả nước.
Các đơn vị thành viên khẳng định sẽ luôn phối hợp chặt chẽ với cơ quan quản lý nhà nước để đảm bảo kinh doanh hiệu quả, an toàn trong thời gian tới.